Dự án đường kết nối đường Hồ Chí Minh và quốc lộ 12 đi quốc lộ 11 là một dự án trọng điểm của tỉnh Hòa Bình.
được triển khai thực hiện năm hai nghìn mười tám
Sau 3 năm, công tác bàn giao mặt bằng đoạn đi qua huyện Yên Thủy vừa mới được hoàn thành.
Tuy nhiên, trong quá trình giải phóng mặt bằng, đơn vị thi công đã tiến hành nổ mìn, phá đá.
Mà không có phương án bảo đảm an toàn, làm hư hỏng nhà cửa của người dân.
Người dân đã nhiều lần gửi đơn thư kêu cứu nhưng không nơi nào đứng ra xử lý và giải quyết dứt điểm sự việc trên.
Kể từ khi dự án đường kết nối đường Hồ Chí Minh và quốc lộ 12 đi quốc lộ 1 bắt đầu triển khai.
Đơn vị thi công đã cho nổ mìn phá đá, khiến cho sàn và tường nhà của gia đình ông Bùi Văn Lịm nứt toác.
Gian nhà sau có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Không có ai giải quyết là tình trạng chung của hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng ven tuyến đường của dự án phải chấp nhận.
Sau nhiều lần làm đơn kiến nghị mà không thấy chính quyền địa phương hay nhà thầu thi công xử lý.
Anh Lập đành phải bỏ trống cả gian nhà, chuyển sang ở chỗ khác.
Chắc là lu lèn bắt đầu là nó rụng hết cái mái trần xuống, thì cái gọi là cái vữa bê tông.
Từ hôm đấy là bắt đầu là nó mưa là bắt đầu nó dột.
Các ông bên huy công là bảo là về là cái này là chỉ có chan nước xi đổ vào là nó tắc, nó không dột nữa.
Ông chủ phi công vào thì.
Chưa có điều kiện đúng không? Chưa có điều kiện làm cái đấy.
Cho đến nay, chỉ một số hộ dân mới nhận được số tiền hỗ trợ rất ít ỏi từ phía nhà thầu.
Còn Ủy ban nhân dân huyện Yên Thủy thì cho trách nhiệm là của nhà thầu, chính quyền địa phương không can thiệp.
Nhà thầu phải đảm bảo quá trình tổ chức triển khai thực hiện.
Ví dụ anh hỗ trợ cho bà con như thế nào để vôi ve được những chát chít lại.
Nó đảm bảo cho cái nghĩa là cái công năng để người dân sử dụng cho nó đảm bảo yên ổn cho người dân.
Còn cái đấy thì nó phụ thuộc vào cái đơn vị thi công thôi.
Cái này thì cũng huyện cũng không can thiệp cái cụ thể những cái vấn đề đó.